Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Đã triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet.
Qua công tác nghiệp vụ, công an phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc hoạt động.
Có tổ chức trên địa bàn nhiều tỉnh, thành phố thông qua trang mạng kxxx com.
Thuộc tập đoàn cá cược trực tuyến quy mô lớn tại gần 50 quốc gia.
Có trụ sở chính tại Philippines.
Đường dây có hàng nghìn tài khoản tham gia, lượng tiền giao dịch đánh bạc lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Trước đó qua khám xét khẩn cấp, triệu tập các đối tượng tại Hà Nội.
Tp Hcm, Đồng Nai, Bình Dương, Hải Dương.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 132 thẻ ngân hàng các loại.
Hai máy tính sách tay, 43 ổ cứng máy tính, 30 điện thoại di động.
Một lượng lớn tiền mặt, rất nhiều chứng minh thư nhân dân giả.
Và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành bắt giữ 10 đối tượng.
Trong đó 5 đối tượng có vai trò tổ chức đánh bạc và 5 đối tượng có vai trò đánh bạc.